Lực lượng chức năng huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 5 triệu đồng.
Đối với một tài xế trú tại thị trấn Phước Vĩnh, huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Vì hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
trước đó tài xế này điều khiển xe ô tô bán tải mang biển số sáu mươi một c bốn mươi sáu nghìn sáu trăm bảy mươi
C 46670 chở hàng nhôm kính, đá hoa cương từ huyện Phú Giáo giao cho khách hàng tại huyện Đồng Phú.
Do biết không có giấy xét nghiệm covid mười chín thì sẽ không được lưu thông qua chốt.
Nên tài xế đã điều khiển xe đi vào đường tránh chốt kiểm soát dịch bệnh số 2 tại xã Tân Lập.
Khi lái xe di chuyển đến cổng khu công nghiệp Nam Đồng Phú thì bị phát hiện bắt giữ.
Đoàn kiểm tra liên ngành huyện Đồng Phú đã lập biên bản tham mưu Ủy ban nhân dân huyện.
Ban hành quyết định xử phạt 5 triệu đồng đối với tài xế này.